Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc tế Việt Lào, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Nghệ An phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Vừa tổ chức đại lễ cầu siêu thắp nến tri ân anh linh các anh hùng liệt sĩ, quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại nước bạn Lào.
Đây là nghĩa trang duy nhất của Việt Nam mang tên hai quốc gia, hai dân tộc.
Nghĩa trang được xây dựng từ năm 1976 đến năm 1980.
Với tình cảm uống nước nhớ nguồn, Đảng và Nhà nước ta đã quyết định đưa toàn bộ hài cốt liệt sĩ hy sinh ở nước bạn Lào về nước.
Quy tập tại Nghĩa trang Liệt sĩ Việt Lào và hiện còn khoảng 6.900 phần mộ chưa rõ tên và quê quán.
Tại lễ cầu siêu, đông đảo nhân dân thành kính bày tỏ lòng biết ơn đối với các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh cho nền hòa bình, độc lập dân tộc, thống nhất đất nước.
Đại lễ cầu siêu được tổ chức nhằm tri ân.
Tưởng niệm anh linh các anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam đã hy sinh cho sự nghiệp cách mạng của hai dân tộc, vì hòa bình và hạnh phúc của nhân dân.
Hoạt động này thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam và là dịp giáo dục thế hệ trẻ hôm nay về truyền thống yêu nước.
Biết ơn những công lao, hy sinh của các thế hệ cha anh đi trước đã nằm xuống vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.